Nhiều đường bay nội địa có tỷ lệ đặt vé cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam đã họp với các hãng hàng không để xem xét tăng chuyến bay.
Tăng chỗ nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Việc tăng tải cung ứng cần nhất trong các ngày từ 27 đến ngày 28 tháng 4 và ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 5.
Trên cơ sở phù hợp với hạ tầng và bảo đảm an ninh, an toàn các chuyến bay.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ.
Cũng như phục vụ các chương trình trong chuỗi hoạt động của năm du lịch quốc gia 2024.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ xem xét điều chỉnh tăng tham số tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Từ 37 chuyến một giờ lên 42 chuyến một giờ trong khung giờ ngày, ngay trong tháng 4.
Và điều chỉnh tăng tham số tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất một số ngày cao điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Từ 44 chuyến một giờ lên 46 chuyến một giờ khung giờ ngày để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không phải thực hiện nghiêm túc việc niêm yết, công bố công khai giá bán.
Và mức giá vé theo quy định, các hãng cần khuyến cáo hành khách mua vé trên kênh chính thức của các hãng.
Và cần lấy phiếu thu, hóa đơn khi mua vé để bảo vệ quyền lợi của mình.